Lực lượng công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận phát hiện và ngăn chặn kịp thời một nhóm đối tượng.
Với hàng chục thanh thiếu niên đang tụ tập và chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng 20 h 40 phút ngày 22 tháng 2, Công an phường Phú Thủy phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Công an thành phố Phan Thiết đang tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu vực trước nhà văn hóa thiếu nhi đường Nguyễn Gia Tú thuộc khu phố 14 phường Phú Thủy.
Thành phố Phan Thiết thì phát hiện một nhóm khoảng 20 đối tượng thanh niên đang tụ tập có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện các đối tượng này có mang theo nhiều hung khí tự tạo và bình xịt hơi cay.
Tổ tuần tra đã mời các đối tượng về trụ sở công an phường Phú Thủy để làm việc.
Đa số các thanh niên liên quan đến vụ việc còn rất trẻ, có độ tuổi từ 14 đến 20.
Bước đầu nhóm này khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm khác tại thị trấn Phú Long.
Huyện Hàm Thuận Bắc nên đã hẹn đến khu vực trên để gặp nhau giải quyết.
Rất may lực lượng chức năng phát hiện ngăn chặn kịp thời, không để hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.